Trong ngày hôm nay 30 tháng 6, Công an xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi, tp Hcm.
Đã tiếp nhận thông tin trình báo của người đàn ông 50 tuổi ngụ quận Bình Thạnh.
Về việc bị cướp giật mất sợi dây chuyền vàng.
Trước đó, ông Khánh 50 tuổi đến chỗ làm là văn phòng công chứng nhà đất.
Ở trên đường tính lộ 15, ấp 4 xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi.
Khi đang ngồi trên ghế đá thì bất ngờ hai thanh niên đi xe máy tới áp sát.
Người ngồi sau với tay giật sợi dây chuyền của ông Khánh rồi bỏ chạy.
Diễn biến được camera an ninh ghi lại, nhân dạng hai thanh niên vào khoảng 25 đến 30 tuổi.
Mặc đồ đen, đi xe Exciter màu xanh.
Theo nạn nhân, sợi dây chuyền vàng trị giá khoảng 15 triệu đồng.
Trong giai đoạn giãn cách để phòng chống dịch, trên địa bàn thành phố đã xảy ra.
Nhiều vụ cướp, cướp giật và trộm cắp tài sản.
Do đó người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác và tố giác tội phạm.